Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của dải mây rông nên trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn xảy ra mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Sang ngày 14 mưa rông có thể tạm giảm, nhưng từ ngày 15 do tác động của không khí lạnh.
Giải mây rông có xu hướng hoạt động mạnh dần lên nên mưa có xu hướng tăng trở lại.
Đặc biệt là vào khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn dông, cần đề phòng với các hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa rông rải rác.
Mưa tạm giảm trong ngày 14, nhưng sang tới ngày 15 mưa sẽ tăng mạnh trở lại do ảnh hưởng của áp cao lục địa.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm, người dân cần lưu ý đề phòng.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực chưa tăng cao, giao động trong khoảng 22 ba mươi hai độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong ngày mai, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng sẽ xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông. Trong cơn rông cần đề phòng gió giật mạnh.
Sau đó trong ngày 14 mưa cũng tạm giảm. Tuy nhiên từ ngày 15 mưa có xu hướng tăng trở lại.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông có thể xảy ra ở diện vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời nắng, có nơi nắng nóng, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới phổ biến có nắng vào ban ngày với nền nhiệt dao động.
Trong khoảng 20 ba mươi bốn độ. Về chiều tối, khu vực vẫn có mưa rông vài nơi.
Người dân cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nắng nóng vẫn xảy ra tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất có thể đạt từ 35 đến 37 độ.
Còn khu vực Tây Nam Bộ, nắng nóng chỉ xảy ra cục bộ.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Sau đó khoảng từ ngày 15, rãnh mây rông ở phía Nam có xu hướng nâng dần lên phía Bắc.
nên khu vực có thể xuất hiện mưa rải rác.
Nắng nóng sẽ suy giảm nhanh.